Cũng vào ngày hôm nay, thành phố Đà Nẵng đã tiến hành tiêm 1.170 liều vaccine Pfizer.
Phòng covid mười chín đợt 4 cho các nhóm đối tượng ưu tiên theo quy định.
Để đảm bảo an toàn, tất cả người đi tiêm đều được xét nghiệm covid mười chín.
Và khám sàng lọc trước khi tiêm.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Trong đợt này, ngành y tế Đà Nẵng triển khai tiêm vaccine phòng Covid-19 mũi 1.
Cho đối tượng là người bị bệnh mãn tính.
Trong đó ưu tiên các bệnh nhân bị bệnh mãn tính đang điều trị tại bệnh viện Đà Nẵng.
Và bệnh viện Ung Bướu, nhân viên y tế tuyến đầu chống dịch bị bệnh mãn tính.
Người bị bệnh mãn tính trên 65 tuổi được quản lý tại các quận huyện.
Ưu tiên người bị bệnh nặng, bệnh thận mãn tính, bệnh nhân đã đặt stent.
Đái tháo đường có biến chứng và các đối tượng có nguy cơ bị bệnh mãn tính.
Anh là một người dân nhưng sau khi mà đã nghe được thông báo đó phòng chống dịch Covid.
Mà đã tiêm vaccine thì rất tốt vì người dân phải nên thực hiện để mà cho nó có một sức khỏe.
Để mà sau này mình lo cho thể toàn dân.
Qua tình hình dịch bệnh rất phức tạp nên mình cũng mong muốn là toàn bộ người dân.
Thì thể hiện cái tinh thần và ý chí để mà tiêm vaccine để phòng ngừa.
Càng ngày càng đẩy lùi những cái bệnh của Covid.
Ngoài ra, trong đợt này Đà Nẵng cũng tiến hành tiêm mũi 2 cho cán bộ y tế.
Đang thực hiện nhiệm vụ tại bệnh viện dã chiến tại ký túc xá phía tây thành phố.
Nhằm đảm bảo an toàn, hạn chế nguy cơ lây nhiễm cho những người trên tuyến đầu chống dịch.
Nói chung với cái tình hình dịch bệnh đang bùng phát cũng khá mạnh tại Đà Nẵng.
Được sự quan tâm của các cấp lãnh đạo thành phố cũng như ngành y tế.
Thì việc mà tiêm vaccine cho nhân viên y tế và cũng như toàn dân đó là cái điều mà hết sức cần thiết.
Để những người mà trước mắt làm công tác tuyến đầu.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh thì yên tâm hơn trong vấn đề là góp phần phòng chống dịch bệnh cho toàn thành phố.
Dự kiến Đà Nẵng sẽ triển khai 200 điểm tiêm vaccine phòng Covid-19 trên địa bàn trong thời gian tới.
Với mục tiêu trên 90% người trong độ tuổi được tiêm đủ mũi theo từng đợt phân bổ.
Và sẽ hoàn thành vào tháng 4 năm 2025.